Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, tính đến nay trên địa bàn tỉnh có hơn 8.000 ca bệnh sốt xuất huyết.
Tăng gần 3 lần so với cùng kỳ năm 2018. Hiện đang là đỉnh dịch sốt xuất huyết.
Do vậy, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương dập dịch, kiên quyết không để xảy ra tử vong do sốt xuất huyết.
Chỉ trong vòng một tuần, tính từ ngày bốn đến ngày 10 tháng mười một.
Tại tỉnh Quảng Nam đã có đến 506 ca bệnh mới, có giảm so với tuần trước.
Nhưng số ca bệnh chưa có dấu hiệu dừng lại.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam đã ghi nhận được 19 ổ dịch sốt xuất huyết mới phát sinh ở 6 địa phương.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các cơ quan liên quan phối hợp với các địa phương.
Tiến hành đồng loạt các biện pháp để dập dịch.
Như vệ sinh môi trường, phun hóa chất diệt mũi chủ động, hỗ trợ hóa chất và trang thiết bị cho các địa phương.
Tăng cường các biện pháp truyền thông, vệ sinh môi trường, tăng cường giám sát tại các điểm nóng.
Đang có số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao, nhất là kiên quyết không để người tử vong do dịch sốt xuất huyết.